Thưa quý vị và các bạn, cùng với nét lao động cần cù để xây dựng cuộc sống gia đình và làng bản trù phú.
Người Mường ở xứ Thanh cũng đã tạo nên một kho tàng văn hóa vô cùng phong phú và đặc sắc.
Nhiều nét văn hóa của người Mường đã trở thành di sản văn hóa phong phú của dân tộc như sử thi đẻ đất đẻ nước, lễ hội Pồn Pông.
Trong chuyên mục Trang địa phương của truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về những lễ hội vô cùng đặc sắc của người Mường xứ Thanh qua phóng sự.
Sắc màu văn hóa lễ hội của người Mường do phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.

Nét văn hóa của người Mường đã trở thành di sản văn hóa của dân tộc như sử thi đẻ đất đẻ nước, lễ hội Pồn Pông.
Trong hành trình thực hiện ký sự Thanh Hóa tên đất hồn người, chúng tôi đã đến huyện Cẩm Thủy để trải nghiệm lễ hội nàng Nga hai mối.
Một lễ hội vô cùng đặc sắc, hội tụ gần như đầy đủ và nguyên vẹn các giá trị văn hóa cổ truyền của người Mường xứ Thanh.
Lễ hội do Sở Văn hóa Thông tin và Du lịch Thanh Hóa.
Phối hợp với huyện Cẩm Thủy tổ chức vào những ngày đầu đông.
Theo các nhà nghiên cứu văn hóa dân gian Mường, lễ hội nàng Nga Hai Mối xuất hiện khoảng từ thế kỷ thứ 15 đến thế kỷ thứ 18.
Gắn với một câu chuyện tình có thật mà đẹp như huyền thoại của một đôi trai tài gái sắc của dân tộc Mường.
Chợ Quan Hoàng là nơi hai người gặp gỡ và nảy nở duyên tình.
Câu chuyện ấy đã trở thành trường ca bất hủ của người Mường.
Sau này. Lễ hội Nàng Nga Hai Mối được tổ chức phục dựng, lấy chất liệu từ chuyện thơ về mối tình nàng Nga hai mối của người Mường.
Lễ hội được tổ chức trong không gian của chợ Quan Hoàng xưa.
Tục truyền rằng vào những ngày đầu xuân, khi con chim ó trắng trao lượn trên bầu trời trong xanh.
Khi hoa bông trăng nở rộ thì trai Mường trên, gái bản dưới.
Rộn rã bước chân về chợ Quan Hoàng.
Để tưng bừng mở hội.
Không khí chuẩn bị cho lễ hội lan tỏa khắp các bản Mường trên, Mường dưới.
Những người phụ nữ Mường đã phải thêu dệt liên tục những vuông vải thổ cẩm trong nhiều ngày để chuẩn bị mang đến lễ hội.
Từng vuông vải, từng chiếc khăn thêu với hoa văn phong phú và sắc màu rực rỡ.
Thể hiện trí tưởng tượng phong phú và sự khéo léo của người phụ nữ Mường được đưa đến chợ Quan Hoàng.
Trong niềm hân hoan, háo hức.
Khi màn sương sớm giăng khắp bản làng thì từ các ngả đường, người Mường đã xúng xính váy áo để đi trảy hội.
Người ta mang đến cả những công cụ nông nghiệp đơn sơ như cày bừa đến chợ để bày bán.
Trời sáng rõ, mặt trời ló dạng cũng là lúc chợ Quan Hoàng đã nhộn nhịp người.
Những của ngon vật lạ, cây trái trong vườn hay sản vật.
Như mật ong rừng, mộc nhĩ, nấm hương, măng khô, măng đắng hay tấm phá, vuông khăn thổ cẩm.
Chiếc cà váy dệt hoa văn tinh xảo đều được mang ra bày bán.
Việc bán hàng tại chợ Mường lễ hội chỉ là việc phụ, làm cho vui và cũng là dịp để khoe những thứ mình làm ra.
Nên không khí mua bán rất thoải mái.
Đối với những khách từ xa đến, bà con sẵn sàng biếu hoặc cho các sản vật.
Để thể hiện lòng hiếu khách cũng như cầu mong may mắn đến cho gia đình mình.
Chúng tôi gặp bà Trương Thị Màu tại lễ hội Nàng Nga Hai Mối.
Lâu lắm rồi, cụ mới có dịp mặc chiếc váy Mường với cạp hoa văn tinh xảo, sặc sỡ sắc màu.
Hòa mình vào không gian rộn rã của lễ hội, người đàn bà ở tuổi xưa nay hiếm này.
Như được sống lại thời thanh xuân theo chúng bạn đi trảy hội Mường.

Xong cái đợt còn là hai người là yêu nhau, thế thôi. Chúng tôi ngược về miền núi phía Tây xứ Thanh.
chúng tôi như được trở về với những bản mường cổ xưa xinh đẹp và yên bình
Cây bông hoa là linh hồn của lễ hội nàng Nga hai mối.
Được dựng lên, đó là biểu tượng của văn hóa Mường.
Cây bông hoa nở rộ vào mùa xuân như là một điềm lành.
Báo hiệu một mùa no ấm, yên bình cho bản Mường.
Cây bông cũng là một đạo cụ dùng để biểu diễn điệu múa tung khăn, thể hiện.
Tín ngưỡng tâm linh trong lễ hội Pồn Pông của người Mường.
Nhưng có lẽ ấn tượng nhất trong sắc màu lễ hội vùng cao này.
Chính là sự hiện diện của dàn cồng chiêng phường bùa.
Phường bùa đi một vòng quanh chợ Quan Hoàng.
Ông trùm hát lên những lời ca ngợi chuyện tình nàng Nga và đạo hai mối.
Từ đó nhắc nhớ cho những bậc làm cha làm mẹ.
Những chàng trai cô gái đừng tham nhà quan lang lắm trâu nhiều vàng nhiều bạc mà ép gả.
Ép bán con gái quý gái thương cho những người mà con mình không yêu.
Để rồi đẩy con cái đến bi kịch.
Đối với người Mường, đánh cồng chiêng là một sinh hoạt văn hóa có tính nhân văn sâu sắc.
Là nhu cầu không thể thiếu được trong đời sống tinh thần.
Lưu truyền từ thế hệ này đến thế hệ khác.
Hơn bất cứ loại nhạc cụ nào.
Cồng chiêng có đủ sức để hòa nhập vào không gian hùng vĩ của núi rừng.
Trong âm vang của gió ngàn và thác chảy.
Chỉ có tiếng cồng chiêng mới có thể vượt lên và vang xa.
Để truyền đến cho mọi người những thông tin cần thiết trong cuộc sống đời thường.
Cồng chiêng sắc bùa tồn tại trong đời sống tinh thần của người Mường.
Với tính cố kết cộng đồng vô cùng bền chặt và trường tồn với thời gian.
Âm nhạc cồng chiêng sắc bùa đã thấm đẫm vào tâm hồn người Mường.
Trong không gian nhộn nhịp náo nức của chợ Quan Hoàng xưa.
Các nghệ nhân và diễn viên.
Đã tái hiện lại cuộc gặp gỡ trao duyên của nàng Nga hai mối.
Những bài sường giao duyên da diết trữ tình.
Đưa chúng tôi trôi về miền đất Mường xưa.
Với phiên chợ Quan Hoàng đông vui tấp nập kẻ mua người bán.
Phiên chợ mùa xuân này cũng là nơi mà nàng Nga.
Người con gái đẹp người đẹp nết.
Đã gặp đạo hai mối.
Chàng trai con cun Mường Trắng tài giỏi.
Khôi ngô.
chàng trai con cun mường trắng tài giỏi
Chàng trai đất Mường mạnh dạn làm quen ướm hỏi.
Rồi khi trai tài gái sắc đã phải lòng nhau.
Họ trao tình hẹn ước nên duyên chồng vợ.
Nhưng éo le thay.
Cha mẹ nàng Nga ép gả nàng cho vua Ai Ước.
Vua nước Thượng Lào.
Chàng hai mối về quê đợi nàng Nga trong nỗi buồn tuyệt vọng.
Chàng trở lại nương dâu cạnh nhà ông Cun Đủ già.
Rồi trút hơi thở cuối.
Nàng Nga sau khi biết chuyện.
Từ Thượng Lào xa.
Xui đã trở về lo tang ma chu đáo cho hai mối.
Trở lại gác tía lầu son.
Vương quốc của vua Ai Ước.
Rồi gieo mình xuống cầu thang.
Theo cùng hai mối về với Mường Ma.
Sau khi chết.
Quan tài nàng Nga theo dòng sông trôi về quê cũ.
Được dân Mường đón đợi.
Và đem chôn cạnh mộ chàng Hai Mối.
Để muôn đời.
Đôi trai tài gái sắc mãi được bên nhau trọn đời.
Mối tình chung thủy ấy.
Sau này đã được viết thành câu chuyện thơ.
Một thiên tình sử của dân tộc Mường xứ Thanh.
Truyền tụng qua nhiều thế kỷ sau này.
Chuyện tình, chuyện thơ về nàng Nga và đạo Hai Mối.
Thế thì theo như các cụ nói lại.
Thì trong cái sinh hoạt dân gian.
Thì mọi người là bà con ấy.
Là thường kể cho nhau.
Bà hát cho cháu.
Mẹ hát cho con.
Những cái điệu làn điệu mà của cái.
Kể về cái chuyện tình nàng Hai Mối và nàng Ờm.
Và đấy là một cái chuyện tình cực kỳ đặc sắc.
Nó tiêu biểu cho cái kho tàng dân ca Mường.
Có thể nói là.
Nếu có người thì nói là nó đặc sắc nhất.
Nhưng mà tôi cho rằng cái giá trị về nghệ thuật.
Giá trị về nhân văn.
Màn kịch tái hiện chuyện tình nàng Nga và chàng Hai Mối kết thúc.
Thì cũng là lúc cung điệu và khúc thức của các nhạc cụ dân tộc Mường.
Ngân lên rộn rã.
Các chàng trai cô gái Mường.
Bị cuốn hút vào trò chơi tung còn.
Tung còn là trò chơi dân gian mang ý nghĩa phồn thực.
Cầu mong giao hòa âm dương.
Mùa màng tươi tốt.
Bởi vậy, đây là phần hấp dẫn nhất đối với trai gái các Mường.
Trước khi bước vào trò chơi.
Các trai bản đã ngầm chọn cho mình một người bạn đã định sẵn từ trước.
Để cùng chơi.
Quả cầu với màu sắc rực rỡ.
Được tung từ tay các chàng trai sang phía các cô gái.
Nếu các cô gái bắt được quả cầu.
Nghĩa là ước muốn của chàng trai về hạnh phúc lứa đôi.
đã được trọn vẹn.
Bức tranh xuân muôn sắc mở ra.
Với tình yêu tràn đầy.
Các điệu hát xướng giao duyên hòa cùng âm thanh rộn rã của tiếng cồng chiêng.
Của nhịp nhảy sạp.
Cùng với vũ điệu tung khăn xung quanh cây bông hoa.
Khiến cho không gian lễ hội như phủ một lớp có men.
Dính kết trai gái với nhau.
Các hoạt động trao gửi tâm tình diễn ra ấm áp.
Tôi nghĩ là cái việc mà Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đồng ý.
Giao cho Sở Văn hóa Thể thao Du lịch phối hợp huyện Cẩm Thủy tổ chức phục dựng cái lễ hội này.
Là một chủ trương rất là đúng đắn.
Trong cái việc mà triển khai thực hiện.
Xây dựng những các cái nếp sống văn hóa.
Và xây dựng những loại hình văn hóa.
Cũng như trong tiến trình bảo tồn cái văn hóa của dân tộc.
Và việc làm hôm nay của Sở Văn hóa Thể thao Du lịch.
Cũng như là của Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Thủy.
Đã tạo dựng ra cho đồng bào Mường Cẩm Thủy.
Một cái môi trường sinh hoạt văn hóa rất là lành mạnh.
Và tôi nghĩ là cái việc làm này.
Sau cái sự kiện này thì Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Thủy.
Cũng nên duy trì, phát huy.
Cho những năm tiếp theo thì lễ hội Nàng Nga Hai Mối được nuôi dưỡng và được phát triển.
Trải nghiệm lễ hội nàng Nga hai mối.
Khiến chúng tôi thấy như được khám phá cả một kho tàng văn hóa.
Với những âm thanh sắc màu phong phú và độc đáo.
Chúng tôi hy vọng những giá trị văn hóa của người Mường được tôn vinh hôm nay.
Sẽ tiếp tục được bồi đắp và bảo tồn bền vững.
Ở những bản làng xinh đẹp vùng cao xứ Thanh này.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự.
Sắc màu văn hóa lễ hội của người Mường.
do phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Được phát trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân.